Lâm Đồng là địa phương có hệ thống sông, suối, hồ chằng chịt.
Hệ thống giao thông đường thủy nội địa cũng khá phức tạp.
Tiêm ẩn nhiều yếu tố gây mất an toàn giao thông.
Trước thực trạng này, công tác bảo đảm an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Cũng được các cơ quan chức năng ở Lâm Đồng đặc biệt quan tâm.
Có mặt tại hồ Đa Nhim, huyện Đơn Dương vào buổi sáng sớm.
Nhưng hoạt động khai thác cát tại khu vực này diễn ra khá nhộn nhịp.
Qua kiểm tra của các cơ quan chức năng, hiện có 3 doanh nghiệp được cấp phép khai thác, nạo vét lòng hồ.
Các tàu vận chuyển trên hồ đều có phép và tuân thủ các yêu cầu về bảo đảm an toàn giao thông đường thủy khá tốt.
Tuy nhiên, các công nhân đang lao động trên tàu lại không mặc áo phao.
Chủ tàu trang bị chưa đủ số lượng bình cứu hỏa theo quy định. Các tàu thì đều được trang bị áo phao đầy đủ cho số lượng công nhân.
Trên tàu và phao cứu sinh, nhưng mà đôi khi anh em có thể chưa chấp hành mặc áo phao trong khi làm việc, chúng tôi sẽ nhắc nhở anh em triệt để. Tiến tới thì cần khắc phục một số cái biện pháp chuẩn bị thêm các bình cứu hỏa khô để cho nó an toàn hơn.
Hiện trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng có 84 tàu thuyền các loại được đăng ký hoạt động.
Chỉ tính từ năm 2019 đến nay, cơ quan chức năng đã kiểm tra xử phạt trên 30 trường hợp vi phạm hoạt động giao thông đường thủy.
Như không có bằng tài công, không đăng ký, chứng nhận kỹ thuật an toàn, hoán cải phương tiện không phù hợp.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ phối kết hợp chặt chẽ với lại các cái cơ quan ban ngành đoàn thể.
Để triển khai đồng bộ các cái biện pháp như là tăng cường công tác tuyên truyền, tăng cường công tác phối hợp.
Để mà kiểm tra xử lý nhằm chấn chỉnh cái tình trạng này cũng như là xử lý kiên quyết những cái trường hợp vi phạm.
Để mục tiêu cao nhất là đảm bảo về cái an toàn cũng như là tính mạng cho người tham gia giao thông ở đường thủy.
Để bảo đảm an toàn giao thông đường thủy trên địa bàn.
Tỉnh Lâm Đồng, ngoài sự nỗ lực của lực lượng cảnh sát giao thông.
Cần có sự vào cuộc tích cực của công an, chính quyền địa phương từ các huyện, thành phố đến các xã, phường.
Nơi có các phương tiện đường thủy hoạt động, đặc biệt là trong mùa mưa lũ đang đến gần.